Thời gian gần đây, tại một số cơ sở khám chữa bệnh đã xảy ra những sự cố y khoa gây hậu quả nghiêm trọng.
Ảnh hưởng đến sức khỏe của người bệnh và hình ảnh của nhân viên y tế.
Bộ Y tế vừa có công văn yêu cầu Sở Y tế các tỉnh, thành phố, các bệnh viện.
Cần thực hiện việc chấn chỉnh công tác quản lý chất lượng, an toàn người bệnh.
Và khuyến cáo phòng ngừa sự cố y khoa, không để xảy ra những sự cố làm ảnh hưởng đến tính mạng của người bệnh. Những sự cố y khoa vừa qua đã làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe của người bệnh và hình ảnh.
Tuyệt đối không có hành vi cản trở, che giấu việc báo cáo sự cố y khoa, xử lý nghiêm nếu có sai phạm.